Ngài Frederick David cũng ghi nhận những nỗ lực và thành tiệu của Việt Nam trong lĩnh vực đảm bảo quyền tự do tôn giáo.
Và khẳng định sẽ có những đóng góp, hành động thiết thực nhằm góp phần thúc đẩy quan hệ song phương giữa Việt Nam và Hoa Kỳ phát triển tích cực.
Vào chiều ngày hôm nay 16 tháng 5 tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội ý nghiệp vụ về tăng cường phòng chống tội phạm hình sự nổi lên tại một số địa bàn trọng điểm.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an chủ trì buổi hội ý.
Dự hội ý có đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc bộ, lãnh đạo công an 29 địa phương.
Đánh giá tình hình kết quả đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự nổi lên tại một số địa bàn trọng điểm thời gian qua.
Các ý kiến thống nhất, triển khai thực hiện các phương án chỉ đạo của Bộ, công an các đơn vị địa phương đã kịp thời nhận diện, đấu tranh tội phạm một cách bài bản.
Có chiều sâu, mang tính điển hình để cảnh báo răn đe phòng ngừa chung.
Tuy nhiên, tình hình tội phạm hình sự tại một số địa bàn vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp, nổi lên là tội phạm xâm phạm tính mạng tài sản.
Chủ yếu do mâu thuẫn gia đình, thù tức mâu thuẫn và các nguyên nhân bộc phát, tình trạng tâm thần ngáo đá vẫn tiềm ẩn nguy cơ gây ra các vụ trọng án.
Các vụ cướp ngân hàng, tình trạng đối tượng sử dụng vũ khí để giải quyết mâu thuẫn, các băng nhóm cướp, cướp giật hoạt động lưu động, lợi dụng các lễ hội, điểm du lịch để hoạt động.
Phát biểu kết luận buổi hội ý, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận những kết quả đạt được của công an các đơn vị địa phương đã đạt được trong thời gian qua.
Không để hình thành điểm nóng về tội phạm hình sự và tệ nạn xã hội.
Đồng chí Thứ trưởng đánh giá, thời gian tới, dự báo hoạt động của các loại tội phạm sẽ có chiều hướng diễn biến phức tạp hơn.
Để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tội phạm, kịp thời xử lý các tình huống phức tạp, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu thủ trưởng các cấp công an các đơn vị địa phương.
Phát huy vai trò lãnh đạo chỉ huy, cần chủ động rà soát, nắm rõ, thực hiện đúng đủ các nội dung chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tại các kế hoạch, phương án nghiệp vụ để triển khai toàn diện.
Các kế hoạch biện pháp phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm theo chức năng nhiệm vụ được giao, kịp thời tham mưu, kiến nghị bổ sung những giải pháp mới.
Nhân rộng những cách làm hay, sáng tạo, hiệu quả.
Với tinh thần vượt nắng, thắng mưa, nỗ lực học tập, rèn luyện, cán bộ chiến sĩ Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 2, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Và 869 công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2023 đã hoàn thành xuất sắc các mục tiêu huấn luyện đặt ra.
Đây sẽ là đội ngũ cán bộ kế cận vừa hồng vừa chuyên của lực lượng công an nhân dân trong thời gian tới.
Và những nỗ lực không quản mưa nắng của thầy và trò đổ mồ hôi nơi thao trường để chiến trường bớt đổ máu.
Một buổi chiều nóng như đổ lửa tại Trung tâm Huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ 2, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đóng trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
tám trăm sáu mươi chín công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân năm hai nghìn hai mươi ba
2023 đến từ bốn tỉnh thành Sóc Trăng, Trà Vinh, Đồng Tháp và Vĩnh Long đã hăng say trình diễn những màn võ thuật mãn nhãn đầy nhuần nhuyễn.
Sau 3 tháng vất vả tập luyện trên thao trường.
Khóa huấn luyện được diễn ra trong 3 tháng với những nội dung huấn luyện là quân sự võ thuật.
Điều lệnh Công an Nhân dân, chính trị, pháp luật, nghiệp vụ cơ sở, bắn súng, kỹ thuật vật lý nước.
Với cường độ huấn luyện cao, mỗi cán bộ quản lý luôn duy trì nghiêm về điều lệnh, kỷ cương kỷ luật.
Và tổ chức quản lý chặt chẽ, toàn diện đối với công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Theo nề nếp của đơn vị vũ trang ăn ở, chiến đấu tập trung và quy chế quản lý chiến sĩ nghĩa vụ đã được Bộ Công an ban hành.
Để đảm bảo chất lượng huấn luyện ngay từ những ngày đầu, đơn vị đã chỉ đạo xây dựng quy chế chấm điểm.
Bám sát phương châm huấn luyện, cơ bản, thiết thực, vững chắc.
Tổ chức kiểm tra đánh giá rút kinh nghiệm sau mỗi buổi tập, chú trọng phổ biến quán triệt quy tắc an toàn.
Đặc biệt nghiêm cấm các biểu hiện tiêu cực, bệnh thành tích trong huấn luyện.
Đối với giáo viên huấn luyện, thực hiện đúng chương trình, giáo án được lãnh đạo Bộ Tư lệnh phê duyệt.
Tuân thủ quy trình, nguyên tắc huấn luyện và đảm bảo tuyệt đối an toàn về người, vũ khí, trang bị, phương tiện từ khi triển khai đến khi kết thúc.
Đối với chiến sĩ.
Chấp hành nghiêm quy định của ngành, nội quy, quy chế của đơn vị trong quá trình huấn luyện.
Phải xác định rõ lập trường, quan điểm vững vàng, ra sức thi đua, học tập và rèn luyện, nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Khắc phục khó khăn, gian khổ, đoàn kết thống nhất, cùng quyết tâm thực hiện tốt chương trình huấn luyện, đảm bảo đúng theo chương trình kế hoạch đề ra.
Trải qua 3 tháng.
Huấn luyện, chiến sĩ nghĩa vụ đã được trang bị những kiến thức về chính trị, pháp luật, điều lệnh quân sự, võ thuật nghiệp vụ công an nhân dân.
Thực hành thuần thục kỹ chiến thuật và sử dụng một số loại vũ khí, trang bị, công cụ hỗ trợ.
Đây là hành trang hữu ích để các em trở thành chiến sĩ công an nhân dân chính quy tinh nhuệ, vừa hồng vừa chuyên.
Nhanh chóng. Nhiều cái nắng của Đông Nam Bộ và cụ thể ở Đồng Nai ở đây là nắng cực kỳ gắt luôn.
So với miền Tây của tụi em thì lên đây huấn luyện khoảng thời gian đầu là.
Rất nhiều các đồng chí không thích nghi được thời tiết ở đây thì rất nhiều đồng chí đã ngất xỉu.
Và sau khoảng thời gian được học tập và huấn luyện về thể lực thì các đồng chí và bản thân em được cái thể lực, cảm thấy bản thân và các đồng chí nâng lên rõ rệt.
Sau khi mà học chiến thuật, võ thuật công an nhân dân tại đơn vị thì khi mà tụi em về địa phương thì tụi em có thể áp dụng.
Và phục vụ nhân dân, giúp đỡ nhân dân trong mọi tình huống. Năm.
2023, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động được lãnh đạo Bộ Công an tin tưởng giao nhiệm vụ tổ chức tiếp nhận, quản lý, huấn luyện hơn 15.000 chiến sĩ mới của 61 trên 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Trong đó có gần 12.000 chiến sĩ thuộc công an các đơn vị địa phương và hơn 3.000 chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Thưa quý vị, thông tin từ Công an thành phố Hải Phòng cho biết, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hải Phòng vừa kịp thời tổ chức cứu nạn thành công nạn nhân bị mắc kẹt trong gầm xe container trong vụ tai nạn giao thông.
Và sự cứu nạn kịp thời đã giúp nạn nhân thoát cơn nguy kịch trong gang tấc đã được chúng tôi ghi nhận qua những hình ảnh ngay sau đây.
Giờ 14 phút ngày 16 tháng 5, nhận tin báo về vụ tai nạn, tổ công tác của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ngay lập tức lên đường.
Tại hiện trường, có một nạn nhân đang bị mắc kẹt hai chân đến nửa người cùng xe máy trong gầm phía phần đầu xe container.
Không chút do dự, lực lượng cứu hộ đã nhanh chóng sử dụng xe nâng và phương tiện kết hợp để cứu nạn.
Chỉ trong ít phút, nạn nhân được đưa ra khỏi gầm xe container an toàn. Tại hiện trường, còn một nạn nhân nữ bị thương văng bên ngoài thân xe container.
Rất nhanh chóng, hai nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Trách nhiệm và sự cẩn trọng của những chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu.

Xác minh đối tượng. Sau 8 giờ triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp công tác cùng với.
Tinh thần tận tụy, trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ công an huyện đã điều tra làm rõ, bắt giữ đối.
Tượng Nguyễn Văn Khang là thủ phạm gây ra các vụ việc trên. Tại cơ quan công an, bước đầu Khang.
Đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Còn tại tỉnh Lào Cai, công an thị xã Sapa vừa.
Triệt phá vụ án ma túy, bắt giữ đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh.
Đối tượng Marcel Sinh trú tại huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai bị bắt cùng với tang vật là.
Hai bánh heroin, một xe mô tô cùng một số vật chứng có liên quan. Tại cơ quan điều tra, bước đầu.
Marcel Sinh khai nhận số ma túy trên Sinh mua của một người không rõ danh tính ở tỉnh Điện Biên.
Với số tiền là 200 triệu đồng, định mang về thị xã Sapa bán kiếm lời. Khi chưa kịp giao ma túy cho.
Khách thì bị lực lượng công an kiểm tra và bắt giữ.
vào trên ngày hôm nay các bạn có thể nhớ like và share video này để ủng hộ kênh của chúng tôi
Chí Minh đang khám nghiệm điều tra vụ cháy bãi xe trên đường.
Suối Lội khiến cho nhiều ô tô bị cháy rụi, gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Trước đó vào khoảng 10 giờ sáng cùng ngày, lửa bùng lên từ bãi xe trên đường Suối Lội.
Xã Phước Vĩnh An, huyện Củ Chi. Người dân phát hiện hô hoáng huy động phương tiện tại chỗ tìm cách.
Khống chế đám cháy nhưng không được. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an huyện Củ Chi đã huy.
Động nhiều phương tiện đến hiện trường. Sau khoảng 1 giờ, đám cháy đã được dập tắt. Ghi nhận ở hiện.
Trường, 8 xe ô tô trong bãi bị cháy rụi, mái tôn bị đổ sập, thiệt hại ước tính trên 2 tỷ đồng.
May mắn vụ việc không gây thiệt hại về người, hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, như thường lệ mỗi thứ ba hàng tuần, quý vị sẽ cùng đến với tiểu mục An toàn.
Giao thông. Và ngày hôm nay thì mời quý vị cùng nhìn nhận về một chủ đề không mới.
Thế nhưng lại đang hâm nóng trong thời gian vừa qua, đó là câu chuyện ý thức của người dân trên các.
Tuyến cao tốc khi mà hàng loạt vụ tai nạn giao thông chết người đã xảy ra trong thời gian gần đây.
Và biên tập viên Vi Oanh sẽ cùng đồng hành với quý vị và các bạn trong tiểu mục này ngay sau đây.
Kính chào quý vị và các bạn đang đến với tiểu mục An toàn giao thông.
Thưa quý vị và các bạn.
Cao tốc là một loại hình hạ tầng giao thông đặc thù, được coi như là huyết mạch áp suất lớn, tác động mạnh mẽ đến tốc độ phát triển của các tỉnh thành phố, khu vực trên cả nước.
Và chính vì vậy, những năm trở lại đây, tốc độ phát triển của các tuyến cao tốc tại nước ta đang ngày càng được đẩy mạnh để khơi dậy tiềm năng kinh tế của các tỉnh thành.
Thế nhưng song hành với nó cũng là những thách thức nảy sinh trong vấn đề trật tự an toàn giao thông. Và đó chính là nội dung mà chúng ta sẽ cùng bàn luận ngay sau đây. Vâng thưa quý vị, thời gian vừa qua trên rất nhiều diễn đàn mạng.

Tại vì thói quen xả rác của các lái xe làm thu hút người nhặt rác đi vào cao tốc.
Nói thêm vậy thôi chứ chúng ta cũng phải nhìn nhận thẳng vào vấn đề.
Đó là việc những người đi bộ xuất hiện được trên cao tốc, chứng tỏ là họ có lối để vào.
Đây là một yếu tố tối kỵ đối với các tuyến cao tốc.
Và nhắc đến những lối ra vào trên cao tốc thì khó có một tuyến nào có thể qua mặt được tuyến đại lộ Thăng Long.
Một tuyến cao tốc chỉ dài vẻn vẹn 30 km.
Thế nhưng có đến hàng chục lối ra vào.
Cho phương tiện.
Đó là chưa kể lối ra vào của người đi bộ.
Và vì thế đây cũng là tuyến đường thường xuyên cướp đi sinh mạng của nhiều người.
Đầu tiên là những clip mà các tài xế đã từng di chuyển trên tuyến này chia sẻ.
Đi xe máy.
Năm nào cũng vậy.
Tuyến cao tốc đại lộ Thăng Long cũng cướp đi sinh mạng của vài người.
Và mới đây nhất, một cô gái trẻ sinh năm 2001 cũng vừa bỏ mạng trên tuyến này khi va chạm với một ô tô khách vào ngày 5 tháng 5 vừa qua.
Vậy sau hàng loạt những tai nạn thì người dân có sợ hay không? Và câu trả lời là không. Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại được trên tuyến này không lâu sau vụ tai nạn. Đường mọi người đi có thấy nguy hiểm gì đâu, mọi người.
Vẫn đi mà. Tại cái đường giao thông.

cảm ơn các bạn đã theo dõi
Dẫn đến thực trạng như thế này? Nó đến từ đặc thù của từng tuyến. Từ.
Những bất cập do tổ chức giao thông, từ áp lực hay là mật độ phương tiện.
Thế nhưng đầu tiên phải kể đến đó là ý thức của người dân và thái độ tiếp cận với một loại hình hạ tầng giao thông đặc thù như là cao tốc.
Và việc xử phạt là cần thiết để nâng cao nhận thức của những người này.
Thời gian gần đây thì cái lượng phương tiện mà xe máy di chuyển vào đường Đại lộ Thăng Long là có xu hướng tăng.
Người dân bất chấp biển báo cấm và vì lý do là tắc đường hoặc là do đi theo chỉ dẫn của Google Maps.
Khi mà người dân mà thấy lực lượng chức năng tuần tra và lập chốt thì sẽ cố tình quay đầu xe bỏ chạy.
Và nó sẽ gây nguy hiểm cho các phương tiện tham gia giao thông cùng chiều.
Trong thời gian tới thì phòng cảnh sát giao thông, đội cảnh sát số 6 đã bố trí các kịch bản.
Và bố trí lực lượng tuần tra công khai kết hợp với cả các lực lượng cảnh sát trật tự.
Và sẽ xử lý kiên quyết các trường hợp mà đi vào đường cao tốc.
Bên cạnh công tác xử lý vi phạm để nâng cao nhận thức.
Thì việc tổ chức lại giao thông các tuyến đang tồn tại bất cập là giải pháp cấp thiết.
Bởi sẽ không có một lực lượng nào đủ để trải dài suốt tuyến và chốt trực 24 trên 24 giờ để phân loại phương tiện ra vào các tuyến cao tốc.
Công tác tổ chức giao thông trên các đường.
Vào đường cao tốc, vào ra đường cao tốc thế nào.
Chúng ta quản lý cách thức quản lý thế nào?
Cho nên chúng ta phải có cái tổ chức lại và hướng dẫn lại.
Những chỗ nào còn bất cập chúng ta hướng dẫn lại.
Để chúng ta thực hiện công tác cưỡng chế thật nghiêm.
Đấy là cái thứ nhất.
Song song với việc đó, chúng ta phải tăng cường các giải pháp tuyên truyền giáo dục cho nhân dân.
Có thể tại những cái đầu đường mà để tiếp cận vào đường cao tốc hoặc đi ra đường cao tốc.
Chúng ta nên có những cái biển báo.
Có những cái khẩu hiệu để chúng ta thực hiện công tác tuyên truyền.

Các giải pháp camera và giải pháp khác giám sát.
Thì chúng ta có giải pháp này ngăn chặn ngay đầu vào đầu ra.
Thì chúng ta giải quyết được triệt để.
Các chuyên gia và lực lượng chức năng cũng nhấn mạnh.
Về công tác tuyên truyền của chính quyền địa phương cho người dân khu vực mình.
Nơi có các tuyến cao tốc đi qua.
Việc áp dụng đồng bộ các giải pháp từ tổ chức giao thông.
Cải thiện hạ tầng, xử lý triệt để vi phạm.
Và tuyên truyền giáo dục.
Sẽ giảm thiểu được tối đa các vụ tai nạn giao thông trên các tuyến cao tốc.
Và cuối cùng, để kết thúc tiểu mục An toàn giao thông ngày hôm nay.
Chúng tôi xin mời quý vị và các bạn đến với những hình ảnh.
Về hành vi thiếu ý thức của không ít người dân.
Tại một số tuyến cao tốc trên cả nước.
Để thấy được mức độ nguy hiểm của những hành vi này.